Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa chỉ đạo các đơn vị liên quan tháo dỡ màn hình LED, giải tỏa vật tư vật liệu ra khỏi khu di tích đền Bà Kiệu, quận Hoàn Kiếm.
Đây là công trình tồn tại từ năm 2010 đến nay, gây mất mỹ quan các công trình xung quanh, tuy nhiên đến nay mới có quyết định tháo dỡ.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội giao Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội chủ trì phối hợp cùng Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm và đơn vị liên quan.
Đôn đốc chủ đầu tư tháo dỡ màn hình LED, giải tỏa toàn bộ vật tư vật liệu ra khỏi khu vực, trả lại nguyên trạng ban đầu của khu di tích đền Bà Kiệu thuộc khu vực di tích quốc gia đặc biệt Hồ Hoàn Kiếm.
Việc giải tỏa màn hình LED sẽ phải hoàn thành trong tháng 1 này.
Là cơ quan cũng đã tham mưu giúp cho Ủy ban thành phố Hà Nội về nội dung trên. Đến nay thì Ủy ban thành phố đã chấp thuận phê chuẩn.
Và hiện nay thì Sở Văn hóa đang cùng phối hợp với các cơ quan chuyên môn.
Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm để phối hợp đôn đốc chủ đầu tư tháo dỡ xong đảm bảo tiến độ thời gian và phục vụ nhân dân đón Tết Nguyên đán được vui vẻ và đảm bảo đúng cái yêu cầu quy định của khu di tích quốc gia đặc biệt Hồ Gươm.
Quần thể đền Ngọc Sơn, đền Bà Kiệu, tượng đài quyết tử cho Tổ quốc quyết sinh và không gian Hồ Hoàn Kiếm thuộc di tích quốc gia đặc biệt.
Do thời gian thực hiện dự án đã hết.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội chỉ đạo các đơn vị liên quan tháo dỡ màn hình, giải tỏa vật tư vật liệu ra khỏi khu vực nhằm giữ gìn cảnh quan tôn nghiêm, phát huy giá trị không gian di tích quốc gia đặc biệt Hồ Hoàn Kiếm.
Thế thì cho nên là thì cũng nên dỡ bỏ, trả lại cái cảnh quan cho cái khu vực này được công nhận là di tích đặc biệt.
Thế cho nên là đối với những cái vấn đề mà cái màn hình điện tử các thứ thì nó không hợp.
Với cảnh quan xung quanh đây.
Ra thì nó nằm ở đây là đúng cái đầu đường của cái phố Đinh Tiên Hoàng đi lên.
Cho nên là nó rất ảnh hưởng trong vấn đề giao thông.
Đã có một số người mà tham gia giao thông mà đi xe trên đường thì mải theo dõi cái màn hình giao thông là đã xảy ra tai nạn.
Trước đó, Công ty Cổ phần Thương mại và Quảng cáo An Dương, chủ đầu tư dự án, đã có tờ trình gửi các cơ quan chức năng Hà Nội đề nghị tiếp tục cho phép vận hành màn hình LED.
Phục vụ công tác tuyên truyền.
Quảng bá văn hóa chính trị của thủ đô từ năm 2018 đến năm 2023.
Nhưng ý kiến này không được Ủy ban Nhân dân thành phố chấp thuận.